Sáng ngày 14 tháng 2, tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, đã đi học trở lại thì trường lớp phải thực sự an toàn.
An toàn cả dưới góc độ chuyên môn lẫn trong suy nghĩ của học sinh, của phụ huynh học sinh, an toàn và an tâm.
Không nên cho đi học trở lại mà học sinh vẫn lo sợ bị lây nhiễm ở trường, vẫn phải đeo khẩu trang trong lớp học.
Việc cho học sinh nghỉ học chắc chắn có gây xáo trộn, trở ngại cho ngành giáo dục, cả về công việc, sinh hoạt của các bậc phụ huynh và của xã hội.
Tuy nhiên, những điều đó không thể so sánh được với sức khỏe, sự an tâm tin tưởng của nhân dân.